Là một cán bộ về hưu, các con đều ở nước ngoài nên người già của cụ Nguyễn Thị Liệu, 75 tuổi, Hà Nội chỉ biết trông cậy vào nhân viên trung tâm chăm sóc người cao tuổi tại Đông Ngạc, Từ Liêm.
Bằng khoản lương hưu và tiền tiết kiệm của mình, cụ đăng ký vào viện dưỡng lão để có người chăm sóc thường xuyên. Con tôi giờ nó lại đang nhập cư ở bên Tiệp, thế nên là tôi quyết định vì các em thì nó cũng có gia đình.
Tuy nhiên, những người có điều kiện kinh tế để được tiếp cận các dịch vụ chăm sóc tại các viện dưỡng lão như cụ không phải là nhiều, nhất là trong hoàn cảnh số lượng người cao tuổi ngày càng tăng lên, trong khi các dịch vụ xã hội chăm sóc y tế lại chưa đáp ứng đủ.
Phần lớn những người cao tuổi hiện nay đang được chăm sóc tại gia đình bởi những người chưa được đào tạo hoặc phải tự chăm sóc cho mình.
Có một thực tế đáng lo ngại là các doanh nghiệp tư nhân lại không mấy mặn mà mà đầu tư.

Việc thành lập các trung tâm chăm sóc người cao tuổi đang là xu hướng tất yếu, song việc thu hút các thành phần kinh tế, các tổ chức cá nhân đầu tư trong lĩnh vực này còn nhiều khó khăn.
Thách thức của quá trình già hóa dân số hiện nay đã gây nên sự quá tải đối với các cơ sở hạ tầng, cơ sở chăm sóc sức khỏe người cao tuổi.
Việc khuyến khích nhân rộng mô hình nhà dưỡng lão tư nhân hoàn toàn phù hợp với bối cảnh và nhu cầu của xã hội để đối tượng người cao tuổi được chăm sóc và thụ hưởng lúc tuổi già.
Năm 2019, công tác chăm sóc và phát huy vai trò người cao tuổi đã được Ban đại diện người cao tuổi tỉnh Hà Nam cụ thể hóa trong các phong trào thi đua.
Nội dung phương thức hoạt động của hội người cao tuổi các cấp đã có nhiều đổi mới.
Các phong trào của hội người cao tuổi được các cấp hội chủ động sáng tạo, tổ chức nhiều hoạt động đa dạng, phong phú, thu hút đông đảo hội viên và các tầng lớp nhân dân tham gia.
tỉnh hà nam hiện có hơn một trăm ba mươi tám người cao tuổi

trong đó có hơn một trăm ba mươi hai người cao tuổi

Ban đại diện Hội người cao tuổi tỉnh đã chỉ đạo các cơ sở hội thực hiện tốt việc quan tâm chăm lo về mọi mặt cho người cao tuổi.
Hiện 100% địa bàn khu dân cư có các câu lạc bộ văn hóa, thể dục thể thao dành cho người cao tuổi với trên 43.800 hội viên tham gia.
Chúng tôi là có một câu lạc bộ hoạt động thường xuyên hàng ngày.
Trong đó có bóng chuyền hơi và thể dục thể thao, có nghĩa là cầu lông và đi bộ.
Đấy, cái ý nghĩa của câu lạc bộ này dành cho chúng tôi.
Chúng tôi rất thấy rằng rất có hiệu lực.
Một là rèn luyện sức khỏe cho người cao tuổi.
Cái thứ hai là cũng giáo dục cho cái lớp trẻ là có cái tinh thần thể dục thể thao để nối gót ông cha.
Phong trào thi đua tuổi cao gương sáng được các cấp hội người cao tuổi trong tỉnh triển khai hiệu quả.
Đặc biệt là phong trào nêu gương sáng phát triển kinh tế xóa đói giảm nghèo.
Hiện toàn tỉnh có 985 người cao tuổi làm chủ trang trại, chủ doanh nghiệp.
Người cao tuổi làm kinh tế giỏi.
nêu gương sáng xây dựng
Xây dựng gia đình thôn xóm, tổ dân phố văn hóa, xây dựng con người gia đình hiếu học.
Hoạt động ở các cái chi hội nó có cái mạnh để giúp cho ban chấp hành.
Tức là các cụ luôn luôn sát được nhau và chia từng tổ.
Thí dụ như có các cụ ốm đau, rồi gia đình có những cái chuyện con cháu vi phạm pháp luật.
Thì các cụ hội viên giáo dục con cháu là cái tác dụng gần nhất đối với người cao tuổi.
Ban đại diện người cao tuổi chúng tôi sẽ chủ động tiếp tục triển khai.
Các nhóm giải pháp, những nhiệm vụ mà trên cơ sở chức năng nhiệm vụ của ngành.
Đồng thời thì cũng rất mong muốn là sự phối hợp của các ngành.
Ví dụ như ngành văn hóa, ngành y tế để tổ chức các hoạt động chương trình cụ thể.
Cho người cao tuổi ở dưới địa bàn cơ sở.
Thời gian tới, Hội người cao tuổi tỉnh Hà Nam tiếp tục đẩy mạnh phong trào thi đua.
Tuổi cao gương sáng, cuộc vận động toàn xã hội chăm sóc và phát huy vai trò người cao tuổi.
Chỉ đạo xã phường thị trấn xây dựng quỹ chăm sóc phát huy vai trò người cao tuổi.
Vận động các tầng lớp nhân dân, các doanh nghiệp quan tâm chăm sóc, giúp đỡ người cao tuổi.
Cả về vật chất và tinh thần, động viên người cao tuổi thực hiện tốt các nhiệm vụ của địa phương.
Chuyển sang những nội dung khác liên quan tới vấn đề triều cường dâng cao tại khu vực miền Nam.
Trong hai ngày 29 và 30 tháng 9, triều cường dâng cao bất thường khiến cho ngập úng nhiều nơi.
Trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu, ảnh hưởng không nhỏ đến sản xuất, sinh hoạt của người dân trên địa bàn.
Triều cường gây ngập úng hơn 30 điểm ở các tuyến đường thuộc địa bàn 5 trên 7 huyện.
Thị xã, thành phố của tỉnh Bạc Liêu. Mỗi điểm ngập úng với chiều dài từ vài chục mét đến hàng.
Trăm mét với diện tích rộng hàng nghìn mét vuông, độ sâu từ 5 cm đến hơn 20 cm. Đáng lưu ý.
Trong các điểm ngập úng trên có nhiều điểm trên tuyến đường quốc lộ 1A làm ảnh hưởng đến sản xuất.
Cùng với đó, nhiều vùng nuôi trồng thủy sản ven cửa sông, cửa biển đang đứng trước nguy cơ ngập.
Vỡ bờ bao, đồng thời nhiều diện tích trồng màu, sản xuất lúa ở vùng ngọt hóa có khả năng nhiễm mặn.
Đỉnh triều cường cũng xuất hiện vào ngày 29 và 30 tháng 9 đã vượt mức báo động 3. Đây là một đợt.
Triều cường cao bất thường xuất hiện ngay thời kỳ cuối tháng 9 và đầu tháng 10 để hạn chế.
Văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bạc Liêu đề nghị Ủy ban nhân dân các.
Huyện, thị xã, thành phố thông báo rộng rãi cho nhân dân chủ động ứng phó, yêu cầu các địa phương.
Khẩn trương triển khai công tác ứng phó, bảo vệ diện tích tiểu vùng giữ ngọt ổn định. Cùng với đó.
Đài khí tượng Thủy văn Bạc Liêu tiếp tục công bố các bản tin triều cường trước từ 7 đến 10 ngày.
Trong các tháng cuối năm. Còn tại Vĩnh Long, do ảnh hưởng của triều cường dâng cao trong mấy ngày qua.
Nhiều tuyến đường trong nội ô thành phố Vĩnh Long bị ngập sâu, ảnh hưởng tới giao thông.
Buôn bán và đời sống của người dân. Trong những ngày qua, triều cường dâng cao.
Khiến nhiều đoạn quốc lộ trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long bị ngập nghiêm trọng.
Tiện tham gia giao thông di chuyển qua khu vực rất khó khăn. Triều cường trong 2 ngày 29 và 30 tháng 9.
Mực nước cao nhất trên các sông rạch trong tỉnh ở mức trên báo động 3. Đợt triều cường những.
Ngày qua đã gây khó khăn cho việc đi lại, sinh hoạt của người dân. Ngoài ra triều cường dâng cao đã.
Gây một số thiệt hại tại các địa phương. Hiện Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các địa phương đang tập trung chỉ đạo, phân công cán bộ bám địa bàn xung yếu để hỗ trợ người dân.
Khắc phục. Ngoài ra, các địa phương huy động lực lượng, vật tư tại chỗ, tu sửa kịp thời các công trình bị hư.
Hỏng để đảm bảo lưu thông. Trước tác động tiêu cực của tình hình triều cường liên tục dâng cao.
Ubnd tp Cần Thơ đã ban hành công văn về việc triển khai các giải pháp khẩn cấp, chủ động ứng phó.
Giảm thiểu thiệt hại do triều cường gây ra. Ngày 30 tháng 9, mực nước đỉnh triều tại.
Cần Thơ đã lên mức 2,25 m, cao nhất từ trước đến nay. Con nước chiều tối ngày 30 tháng 9.
Là đỉnh điểm của đợt triều cường đầu tháng 9 âm lịch ở thành phố Cần Thơ. Triều cường khiến nhiều.
Tuyến đường trên địa bàn thành phố ngập rất sâu trên 0,5 mét. Theo các chuyên gia, nguyên nhân thành.
Phố Cần Thơ bị ngập sâu là do đỉnh lũ từ sông Mekong di chuyển xuống hạ lưu gặp ngay đợt triều.
Cường khá mạnh, làm cho mực nước sông Hậu dâng lên cao bất ngờ. Theo dự báo, đợt triều cường.
Này sẽ còn kéo dài trong một vài ngày nữa mới chấm dứt. Cũng liên quan tới vấn đề triều cường làm.
Ảnh hưởng tới cuộc sống sinh hoạt của người dân, đặc biệt là các em học sinh. Ngày 30 tháng 9.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Cần Thơ có văn bản thông báo gửi đến Phòng Giáo dục và Đào.
Tạo các quận huyện về việc cho học sinh nghỉ học trong những ngày triều cường đầu tháng 9 âm lịch đạt đỉnh.
Mức triều cường trên các sông rạch thành phố Cần Thơ được dự báo tiếp tục lên và đạt đỉnh trong.
Ngày hôm nay mùng 1 tháng 10, đỉnh chiều cao nhất trên sông Hậu có khả năng lên mức 2,15 đến 2,20 m.
Cao hơn mức báo động 3 từ 0,25 đến 0,30 m. Thời gian xuất hiện mực nước đỉnh triều hàng ngày vào.
Lúc sáng sớm từ 6 đến 8 giờ và chiều tối từ 17 đến 19 giờ vào thời điểm học sinh đến trường và tan học.
Để bảo đảm an toàn cho học sinh, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Cần Thơ đề nghị Phòng Giáo dục và.
Đào tạo các quận huyện căn cứ tình hình thực tế tại địa phương, lãnh đạo các đơn vị chủ động.
Học sinh tại các cơ sở giáo dục bị ảnh hưởng bởi triều cường được nghỉ học một ngày vào ngày 1 tháng 10 năm 2019.
hai nghìn mười chín nhà trường báo cáo cho địa phương và thông báo cho phụ huynh về lịch nghỉ
Đồng thời có kế hoạch bố trí cho học sinh học bù vào thời điểm phù hợp.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có văn bản gửi Phó Giáo sư Nguyễn Kế Hào, người đại diện cho Trung.
Tâm Công nghệ Giáo dục, Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam gửi kiến nghị lên Bộ Giáo dục và Đào.
Tạo và Thủ tướng Chính phủ về việc Hội đồng thẩm định sách giáo khoa mới, loại bộ sách công nghệ giáo.
Của giáo sư Hồ Ngọc Đại. Theo đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết trong lần thẩm định này.
Bộ sách của 9 môn học trong chương trình lớp 1 được nhà xuất bản có chức năng xuất bản sách.
Giáo khoa đề nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo thẩm định, trong đó có các bản mẫu sách giáo khoa.
Môn tiếng Việt lớp 1, toán lớp 1 do giáo sư Hồ Ngọc Đại chủ biên. Giáo sư Hồ Ngọc Đại đã được.
Bộ Giáo dục và Đào tạo mời đến nghe thông báo kết quả, đối thoại với từng hội đồng thẩm định.
Tại các buổi làm việc, giáo sư Hồ Ngọc Đại và cộng sự nghe kết luận của hội đồng và không có ý.
Kiến thêm, theo thông tư số 33, với các bản mẫu sách giáo khoa bị đánh giá không đạt.
Nếu các tổ chức cá nhân có nguyện vọng tiếp tục biên soạn sách giáo khoa, bản mẫu phải được xây.
Dựng lại để tổ chức thẩm định như thẩm định lần đầu. Vì vậy, tập thể các tác giả bản mẫu sách.
Tiếng Việt lớp 1, toán lớp 1 do giáo sư Hồ Ngọc Đại chủ biên có thể tiếp tục hoàn thiện các bản.
Mẫu sách giáo khoa theo chương trình giáo dục phổ thông mới và đề nghị thẩm định lại.
Bộ Thông tin và Truyền thông vừa có văn bản chỉ đạo các sở thông tin và truyền thông 63 tỉnh.
Thành phố phối hợp với chính quyền địa phương, công an, lực lượng quản lý thị trường tiến hành.
Thanh tra diện rộng quản lý thông tin thuê bao di động trên phạm vi toàn quốc.
Theo đó, các sở thông tin và truyền thông sẽ tiến hành thanh tra các doanh nghiệp viễn thông di.
Động, tổ chức, cá nhân, cửa hàng, đại lý phân phối bán sim điện thoại trái.
Pháp luật trên địa bàn. Phía Bộ Thông tin và Truyền thông cũng có văn bản đề nghị.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố, Bộ Công an, Bộ Công Thương cùng phối hợp chỉ đạo đợt thanh tra.
Đây là một trong nhiều biện pháp cứng rắn của Bộ Thông tin và Truyền thông nhằm siết chặt.
Sim rác và tin nhắn rác đang có chiều hướng tăng trở lại. Đợt thanh tra sẽ được Bộ triển khai.
Từ tháng 10 năm 2019.
Bộ Tài chính vừa ban hành thông tư số 58 quy định về quản lý và sử dụng.
Tài khoản của kho bạc nhà nước mở tại Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và các ngân hàng thương mại.
Bốn loại tài khoản tiền gửi không kỳ hạn của kho bạc nhà nước mở tại Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Và các ngân hàng thương mại, gồm tài khoản thanh toán tổng hợp, tài khoản chuyên thu tổng hợp.
Tài khoản thanh toán, tài khoản chuyên thu. Thông tư hướng dẫn rõ về nội dung sử dụng tài khoản.
Trong đó, tài khoản thanh toán tổng hợp của Kho bạc Nhà nước Trung ương mở tại Sở Giao dịch.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam được sử dụng để bảo đảm khả năng thanh toán chung.
Của các đơn vị kho bạc nhà nước qua kênh thanh toán điện tử liên ngân hàng.
Thông tư 58 có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 11 năm 2019.
Theo đó, vốn ODA không hoàn lại được ưu tiên sử dụng để thực hiện chương trình.
Dự án cơ sở hạ tầng quy mô nhỏ, bảo vệ môi trường, ứng phó biến đổi khí hậu.
Phát triển nguồn nhân lực, chuyển giao tri thức và phát triển công nghệ.
Tăng cường năng lực và nghiên cứu, xây dựng thể chế chính sách.
Vốn vay ODA được ưu tiên sử dụng để thực hiện chương trình dự án quy mô lớn.
Thuộc nhiệm vụ chi của ngân sách trung ương trong lĩnh vực hạ tầng kinh tế xã hội.
Bao gồm giao thông, thủy lợi, ứng phó biến đổi khí hậu, y tế, giáo dục.
Dự thảo cũng quy định rõ nguyên tắc cơ bản trong quản lý nhà nước về ODA.
Quy trình quản lý và sử dụng ODA, vốn vay ưu đãi.
Một trong những văn bản đáng chú ý nhất có hiệu lực trong tháng 10 này là thông tư số 30.
Của Bộ Giao thông Vận tải về tốc độ của các phương tiện giao thông khi tham gia giao thông sẽ có hiệu lực.
Thông tư quy định, ở trong khu vực đông dân cư, 60 km một giờ nếu chạy trên đường đôi.
Hoặc đường một chiều có từ hai làn trở lên, 50 km một giờ nếu là đường hai chiều không có giải phân cách giữa.
Hoặc đường một chiều có một làn xe. Nếu ở ngoài khu vực dân cư, 90 km một giờ đối với ô tô con.
Ô tô đến 30 chỗ ngồi, 70 km một giờ đối với xe máy nếu chạy trên đường đôi.
Hoặc đường một chiều có hai làn trở lên, 80 km một giờ đối với ô tô con, ô tô đến 30 chỗ ngồi.
Km một giờ đối với xe máy nếu chạy trên đường hai chiều hoặc không có dải phân cách giữa.
Hoặc đường một chiều có một làn xe. Riêng với xe gắn máy, xe dưới 50 phân khối.
Tốc độ tối đa là 40 km một giờ, bất kể trên đường nào và trong khu vực nào.
Từ hôm nay ngày 1 tháng 10, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Quảng Ninh sẽ thực hiện thu phí lệ phí xuất nhập cảnh.
Bằng biên lai điện tử tại 4 điểm tiếp công.
Dân và giải quyết thủ tục xuất nhập cảnh, gồm trụ sở đơn vị.
Trung tâm Hành chính công tỉnh Quảng Ninh, Cảng hàng không quốc tế Vân Đồn.
Huyện Vân Đồn và trạm xuất nhập cảnh Móng Cái, thành phố Móng Cái.
Việc áp dụng biên lai điện tử thay thế biên lai giấy giúp giảm chi phí.
Tạo thuận lợi trong quản lý, thống kê, báo cáo, nâng cao hiệu suất công việc.
Phù hợp với xu hướng cải cách, phát triển theo chỉ đạo và quyết tâm của Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Việc làm này không chỉ nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước.
Mà còn xóa bỏ tình trạng công dân phải sử dụng nhiều loại giấy tờ.
Góp phần đẩy mạnh dịch vụ công trực tuyến tại địa phương.
Thưa quý vị, dù mới được di rời đến khu tái định cư để tránh ngập lụt.
Tuy nhiên, sau đợt mưa lũ đầu tháng 9 vừa qua, khu tái định cư tại xã Minh Hóa.
Huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình đã xảy ra sạt lở.
Đất đá từ sườn núi bị xới lở lấp đè lên nhà dân.
Người dân chưa kịp an cư thì nay đã lại mang trong mình nỗi lo về an toàn tính mạng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Nhiều ngày trôi qua, bà Trương Thị Thanh cũng như hàng chục hộ dân sống tại khu vực Cửa Chuông.
Vẫn chưa hết bàng hoàng lo lắng khi trong đêm khuya chứng kiến cảnh quả đồi bị rạn nứt.
Hàng chục khối đất đá sạt lở đổ xuống phía sau nhà.
Khu tái định cư cho những hộ dân được di rời khẩn cấp từ vùng ngập lụt lên vùng cao.
Được thực hiện năm 2015 với tổng kinh phí 26 tỷ đồng.
Hiện giai đoạn 1 của dự án đã hoàn thành.
Đưa 41 hộ dân các điểm bị ngập lụt nặng nhất của xã Minh Hóa về sinh sống ổn định tại đây.

Do đó, chính quyền huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình cần sớm có biện pháp khắc phục xử lý để người dân yên tâm sinh sống lâu dài.
Trước tình hình dịch tả lợn châu Phi có chiều hướng lây lan nhanh trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa có văn bản chỉ đạo các huyện, thành phố trong tỉnh triển khai quyết liệt các giải pháp để phòng ngừa.
Ngăn chặn tình trạng vứt xác lợn bị bệnh ra môi trường, làm ô nhiễm và lây lan dịch bệnh.
Hiện nay tỉnh Lâm Đồng không có tình trạng vứt xác lợn chết, lợn nghi mắc bệnh dịch tả lợn châu Phi ra.
Tuy nhiên, để phòng ngừa ngăn chặn tình trạng vứt xác lợn bị bệnh ra môi trường.
Tỉnh Lâm Đồng yêu cầu các địa phương trên địa bàn.
Huy động các lực lượng hỗ trợ người dân tiêu hủy lợn bệnh.
Kịp thời phát hiện và thu gom tiêu hủy xác lợn bị bệnh vứt ra ngoài môi trường nếu có.
Giao lực lượng công an địa phương theo dõi và xử lý nghiêm các trường hợp vứt xác lợn bị bệnh ra môi trường.
Làm ô nhiễm và lây lan dịch bệnh.
Các địa phương đẩy mạnh tuyên truyền đến trang trại và hộ chăn nuôi.
Thực hiện khai báo tiêu hủy triệt để đàn lợn khi phát hiện bệnh.
Được biết tính đến thời điểm này, toàn tỉnh Lâm Đồng có 10 trên 12 huyện.
Thành phố đã xuất hiện các ổ dịch tả lợn châu Phi.
Lực lượng chức năng đã tiêu hủy gần 50 con lợn mắc bệnh với trọng lượng hơn 3.400 tấn.
Lý Sơn là địa phương nổi tiếng với nhiều loại nông sản đặc sản khác nhau, đặc biệt là hành và tỏi.
Tuy nhiên, đi kèm với phát triển sản xuất nông nghiệp thì vấn đề môi trường tại Lý Sơn cũng đang bị tác động không nhỏ.
Thực trạng các bãi chứa chất thải không thể tiếp nhận đủ nên người dân đã đổ hàng nghìn tấn rác thải nông nghiệp ra đường.
Điều này tiềm ẩn nguy cơ gây ô nhiễm môi trường và tai nạn giao thông.
Thời gian gần đây, nhiều tuyến đường huyết mạch và tuyến đường nội đồng trên đảo Lý Sơn ngập các đống chất thải lớn nhỏ.
Do người dân trồng hành tỏi đổ ra sau khi cải tạo lại đất.
Tuyến đường đi di tích cấp quốc gia Chùa Hang cũng không ngoại lệ.
Hàng năm, nông dân Lý Sơn phải dùng lượng lớn cát trắng, đất đỏ bazan để cải tạo 335 hectare đất trồng hành tỏi.
Đồng thời xử lý hơn 10.000 mét khối đất thải nông nghiệp.
Để xử lý việc này, huyện Lý Sơn đã quy hoạch 26 điểm xử lý với diện tích trên 3.300 m2.
Tuy nhiên, các điểm xử lý này cũng trở nên quá tải. Mùa này bà con giờ cũng lượm đất này, giờ cũng bà con ra đoàn đấu. Chứ đấy giờ đất giờ mà chung rái mà đấu, mới đem ra đoàn đấu. Huyện cũng có quy hoạch cho cháu đấu đó mà giờ bà con tôi giờ xoa quá giờ cứ.
Huyện Lý Sơn đã tăng cường tuần tra xử lý các trường hợp đổ chất thải ra lòng lề đường.
Tuy nhiên, việc phát hiện các trường hợp này gặp nhiều khó khăn.
Bởi hầu hết việc đổ chất thải ra đường được thực hiện lén lút.
Trong khi đó, huyện thiếu phương tiện giám sát ghi nhận các trường hợp vi phạm để phạt nguội.
Ủy ban nhân dân huyện cũng đã thường xuyên chỉ đạo và giao cho đội trật tự quản lý môi trường huyện.
Là tăng cường công tác quét dọn và thu gom đất thải ở các cái điểm quy hoạch.
Ngoài ra là kêu gọi các tổ chức và chỉ đạo các địa phương, mặt trận các đoàn thể.
Các tổ tự quản phải tăng cường công tác vệ sinh môi trường mà đã được đảm nhiệm của các cơ quan đơn vị.
Và nhất là tuyên truyền cho người dân hiểu được cái việc mà vi phạm trong cái lĩnh vực xả rác thải vào môi trường á.
Huyện Lý Sơn đang loay hoay tìm hướng giải quyết đất thải từ hoạt động nông nghiệp.
Còn người dân thì xin chủ trương đổ đất thải nông nghiệp trực tiếp xuống biển.
Nhằm giảm tải lượng đất thải đổ ra môi trường, đồng thời có lượng cát tái tạo để sản xuất.
Hiện chính quyền địa phương kiến nghị ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi cho đổ thải nông nghiệp xuống biển.
Để hạn chế tình trạng ô nhiễm cho đất đảo.
Thông tin từ Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Nghệ An cho biết.
Sau 3 tháng xử lý hàng loạt vi phạm, đoàn kiểm tra liên ngành đã đình chỉ 25 bãi tập kết.
Và kinh doanh cát sỏi trái phép trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Theo đó, đoàn kiểm tra liên ngành đã kiểm tra 45 bến bãi tổ chức cá nhân có hoạt động khai thác tập kết.
Kinh doanh cát sỏi, lập 58 lỗi vi phạm, chuyển cho Ủy ban nhân dân các huyện thành phố xử lý 33 hồ sơ.
Đoàn liên ngành trực tiếp xử phạt 16 hồ sơ với tổng số tiền gần 170 triệu đồng.
Tạm giữ gần 15 mét khối cát.
Liên quan đến các tổ chức cá nhân khai thác cát trên các sông, đoàn kiểm tra liên ngành cũng phát hiện
Tổ chức cá nhân vi phạm về khai thác cát trái phép, sử dụng phương tiện không bảo đảm an toàn kỹ thuật.
Về bảo vệ môi trường, qua đó tạm giữ 41 thuyền, 4 ô tô, hơn 500 mét khối cát, thu ngân sách nhà nước hơn 190 triệu đồng.
Ngày 30 tháng 9, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia tiếp nhận thông tin phản ánh trường hợp vi phạm.
Trật tự an toàn giao thông trên cầu Vĩnh Tuy, dẫn đến một loạt va chạm giao thông giữa các phương tiện.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã có công văn đề nghị Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Xác minh và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Theo nội dung clip, trong khi các phương tiện đang lưu thông theo hướng quy định.
Thì bất ngờ xe ô tô nhãn hiệu Focus màu đen biển kiểm soát 30E 21094 ngang nhiên quay đầu xe trên cầu.
Việc quay đầu xe là nguyên nhân dẫn tới hàng loạt phương tiện lưu thông phía sau va chạm liên hoàn.
Văn phòng Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đánh giá hành động của lái xe đã vi phạm.
Nghiêm trọng quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Đã gây hậu quả nghiêm trọng, cần phải xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Văn phòng Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đề nghị Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội.
Chỉ đạo các lực lượng chức năng kiểm tra xác minh nội dung phản ánh.
Xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật vi phạm lái xe biển kiểm soát 30E 21094.
Sáng nay tại thành phố Đà Nẵng, gần 300 tình nguyện viên đã.
Tham gia cuộc chạy marathon với chủ đề Vì sự bình yên của trẻ thơ lần thứ hai năm 2019.
Sự kiện do Hội Từ thiện và Bảo vệ quyền trẻ em thành phố Đà Nẵng phối hợp với Orphan Voice tổ chức.
Nhằm kêu gọi cộng đồng hãy chung tay bảo vệ trẻ em khỏi nạn mua bán và xâm hại tình dục.
Cuộc chạy diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 1 đến ngày 3 tháng 10, do 6 vận động viên chính đến từ Mỹ. Children to overcome a long distance.
Và gần 300 tình nguyện viên là học sinh, sinh viên, cán bộ đến từ các trường.
Các cơ quan trên địa bàn Đà Nẵng.
Hiện xuất phát từ bãi biển Phạm Văn Đồng, các tình nguyện viên chạy qua các tuyến đường trung tâm của thành phố Đà Nẵng. Through some roads in Sơn Trà
Thuộc các quận Sơn Trà, Hải Châu, Liên Chiểu và sẽ kết thúc tại huyện Hòa Vang với tổng chiều dài cuộc chạy 160 km.
Mục tiêu của hoạt động này nhằm đẩy mạnh tuyên truyền về phòng chống mua bán, xâm hại tình dục trẻ em.
Qua đó kêu gọi các cấp ngành, gia đình và cộng đồng xã hội chung tay phòng chống mua bán.
Ngăn chặn đẩy lùi các vấn nạn mua bán và bảo vệ trẻ em trước nguy cơ xâm hại tình dục.
Chuyển sang nội dung khác, với tiến độ thi công như hiện nay, đường đua công thức 1 Hà Nội, F1 Hà Nội.
Sẽ được khánh thành vào quý 1 năm 2020, bảo đảm tổ chức giải đua vào tháng 4 năm 2020 như kế hoạch.
Khởi công ngày 20 tháng 3 năm 2019, tiến độ thi công các hạng mục của dự án luôn được bảo đảm.
Theo kế hoạch.
Đến nay, tòa nhà trung tâm điều hành đã hoàn tất phần thô và đang được hoàn thiện các hạng mục bên trong.
Như thông gió cơ điện mặt trước.
Đường đua Hà Nội được triển khai với sự hợp tác của công ty Tilke của Đức, đơn vị nổi tiếng thế giới.
Về thiết kế các đường đua và hạng mục thể thao và bộ phận motorsport của F1.
Lớp nhựa đường của đường đua F1 là loại đặc trùng, phải tuân thủ quy chuẩn sự chính xác tuyệt đối.
Theo yêu cầu của Liên đoàn ô tô quốc tế.
Do vậy đến tháng 12, toàn bộ mặt đường của đường đua với chiều dài hơn 5,5 km sẽ được thảm đồng loạt.
Bảo đảm mặt đường nhựa có chất lượng tốt nhất, đạt đến độ chính xác theo tiêu chuẩn của các đường đua F1 trên toàn thế giới.